Trên địa bàn thủ đô có rất nhiều ngõ nhỏ, nơi đây thì cũng tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ cao.
Nhằm giảm thiểu các vụ cháy trong ngõ nhỏ và đặc biệt là nâng cao kỹ năng chủ động phòng cháy chữa cháy.
Tại chỗ cho người dân, thì Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Hoàn Kiếm đã kết hợp với Ủy ban nhân dân các cấp.
Thực hiện triển khai mô hình phòng cháy chữa cháy tại nơi công cộng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm có tới gần 400 ngõ ngách, đường điện xuống cấp, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Công an quận Hoàn Kiếm đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Chương Dương lắp đặt các bình chữa cháy.
Ở tất cả các đầu ngõ trên địa bàn phường, đồng thời hướng dẫn người dân cách sử dụng bình chữa cháy.
Từ khi triển khai, mô hình này được người dân ủng hộ và đã mang lại hiệu quả thiết thực.

Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm có hơn 1.000 ngõ nhỏ, sau khi thí điểm mô hình phòng cháy chữa cháy nơi công cộng.
Tại phường Hàng Buồm, quận đã nhân rộng ra trên cả 17 phường với 694 ngõ.
Việc cung cấp phương tiện chữa cháy tại nơi công cộng, đồng thời hướng dẫn người dân kỹ năng.
Sẽ nâng cao năng lực chữa cháy cơ sở cũng như ngăn chặn nguy cơ bùng phát đám cháy.
Trong khi cái địa bàn của phường quận Hoàn Kiếm thì là thường là rất nhiều ngõ nhỏ, ngõ sâu.
Nhân dân thì cũng có khi mà có hỏa hoạn cháy nổ xảy ra thì giảm thấp nhất thiệt hại và đáp ứng được cái phương châm 4 tại chỗ.
Khi một đám cháy xảy ra, lực lượng tiếp xúc nhanh và gần nhất chính là người dân.
Vì vậy với mô hình này, người dân sẽ chủ động khi xảy ra cháy.
Hỗ trợ với cơ quan chức năng nhanh nhất để giảm thiểu thiệt hại ngay từ ban đầu.